Xin được đề cập đến chủ đề thu phí sử dụng quyền tác giả âm nhạc trong phòng lưu trú khách sạn. Đây đang là chủ đề thu hút nhiều sự quan tâm trên các diễn đàn báo chí và xã hội suốt những ngày qua. Để có thể hiểu rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi đã mời đến trường quay hai vị khách mời.
Xin được giới thiệu cùng quý vị nhạc sĩ Phó Đức Phương, Giám đốc Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam. Luật sư Phạm Duy Khương, chuyên gia luật sở hữu trí tuệ. Xin cảm ơn hai vị khách mời đã đến với trường quay của chúng tôi ngày hôm nay. Đầu tiên xin được hỏi luật sư Phạm Duy Khương, thưa ông, việc Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả quyết định thu phí như vậy có đúng luật hay không ạ?
Tôi có thể trả lời một cách nhanh nhất và đầy đủ nhất, đó là việc thu của Trung tâm Âm nhạc Việt Nam đó là đúng luật.
Bởi sao đúng luật thì đây là một cái quyền truyền đạt tác phẩm đến công chúng đã được thừa nhận là một trong những quyền tài sản của chủ sở hữu tác phẩm âm nhạc. Ông có thể giải thích.
Cho công chúng hiểu thế nào về quyền tác giả trong việc truyền đạt tác phẩm đến công chúng bằng phương tiện hữu tuyến, vô tuyến, mà đặc biệt là trong các phòng lưu trú ở các khách sạn?
Truyền tải tác phẩm đến công chúng. Thứ nhất là gì?
Những hành vi như thế nào được coi là hành vi phải chịu phí tác quyền âm nhạc? Trong điều 33 của Luật Sở hữu trí tuệ có quy định là gì?
Sử dụng bản ghi âm, ghi hình, tác phẩm âm nhạc. Và thứ hai là trong môi trường kinh doanh phải trả phí cho tác giả.
Vậy những người nào là chủ thể của những hành vi đó? Trong trường hợp này là chúng ta phải dẫn chiếu đến Nghị định 100, cụ thể điều gọi là điều 35.2.
Thì Nghị định 100 quy định rằng là gì?
Những người nào sử dụng bản ghi âm ghi hình trong môi trường kinh doanh thì có thể là các chủ thể như sau.
Thứ nhất là khách sạn, nhà hàng, phương tiện giao thông vận tải.
Thì có nghĩa là gì?
Chủ thể khách sạn là một trong đối tượng phải chịu phí tác quyền.
Vậy thế nào là sử dụng tác phẩm âm nhạc trong môi trường khách sạn?
Thì trong luật quy định việc truyền đạt tác phẩm âm nhạc là quyền độc quyền của chủ sở hữu.
Theo đó chủ sở hữu có quyền là cho phép hoặc ủy quyền cho người khác tiến hành là công bố bản âm nhạc.
Truyền đạt tác phẩm đến công chúng thông qua phương tiện là vô tuyến, hữu tuyến, đến một nơi mà công chúng có thể tiếp cận được.
Trong trường hợp này chỉ đề cập đến vấn đề khả năng có thể tiếp cận được.
Chứ không phải là bắt buộc người dùng phải tiếp cận được cái nguồn bật âm nhạc.
Lên. Cơ sở pháp lý ở đây thì cũng khá rõ rồi.
Ai truyền bá tác phẩm đến công chúng thì phải có trách nhiệm đối với tác giả.
Đáng nói là trong trường hợp này, khách sạn có phải là người truyền bá bài hát đến khách hàng nghỉ trong phòng hay không?
Hay là những đơn vị truyền hình cáp là những đơn vị mà đã góp phần phổ cập cũng như là tạo cho khách sạn có quyền sử dụng những cái tác phẩm này?
Trong trường hợp này như chúng tôi vừa phân tích đó là khoản 35.2 của Nghị định 100.
Họ chỉ quan tâm chủ thể trang bị cái thiết bị mà có khả năng phát sóng, phát hình.
Tức là gì? Chủ thể trang bị cái đấy thì mới là đối tượng phải chịu trách nhiệm trả phí cho tác giả.
Thì trong trường hợp này có thể thấy là khách sạn là người trang bị cái TV trong cái môi trường kinh doanh của họ.
Thì họ chính là chủ thể chính phải chịu cái phí mà với phí cho Trung tâm Hiệp hội quyền âm nhạc Việt Nam ở đây.
vâng thưa nhạc sĩ phạm đức phương theo thông tin thì bắt đầu từ tháng mười
Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam sẽ chính thức thu phí từ việc sử dụng quyền tác giả âm nhạc trong lĩnh vực phòng lưu trú khách sạn.
Và tính đến thời điểm này thì công việc đó được triển khai như thế nào?
Cái này thì chúng tôi vẫn đã cởi mở được một chút trong cái nhận thức của mình.
Tuy nhiên vẫn phải có một chặng đường để giải thích thêm nữa cho hiệp hội các khách sạn có thể là hiểu được bản chất của vấn đề.
Và cái nghĩa vụ pháp lý của các khách sạn trong việc sử dụng âm nhạc trong phòng ngủ như thế nào.
Chúng tôi nghĩ chúng tôi sẽ phải tiếp tục gặp gỡ chính thức với hiệp hội các khách sạn để có thể thống nhất cái nhận thức về vấn đề này.
Thưa ông đã từng tiếp xúc với hiệp hội chưa ạ? Và họ có phản ứng như thế nào ạ?
Chúng tôi chưa có một buổi nào để chính thức để trao đổi với lại hiệp hội khách sạn.
Thưa nhạc sĩ, nhạc sĩ có thể lý giải về con số 25.000 đồng một TV một năm.
Để đưa ra cái mức ấy thì chúng tôi phải hết sức thận trọng.
Chúng tôi phải tham khảo tất cả những cái gì có thể có ở Việt Nam và cái gì đã có ở thế giới.
Chúng tôi có rất nhiều tham số.
Để có thể tham khảo.
Thí dụ như là ở Hiệp hội Quyền tác giả âm nhạc của Pháp thì họ tính là 12 đô cho một phòng ngủ một năm.
Hiệp hội PRS của Anh ấy thì là 6,1 đô một năm cho một phòng ngủ ở khách sạn.
Ở Thái Lan MCT đấy thì 4,5 đô.
Tổ chức Macau ở bên Macau đấy thì là 6,6 đô một năm.
Compass ở Singapore là 3 đô một năm.
Thế còn thì ở Nga là 3,1 đô.
Một năm.
Chúng ta có thể thấy là đa số tất cả các quốc gia trên thế giới là quãng trên dưới 4-5 đô một năm.
Còn Việt Nam là 1,1 đô.
Chúng tôi thận trọng và cố gắng làm thế nào mà cái mức giá của mình đưa ra đấy.
Để cho các cái tổ chức và cá nhân trong xã hội có thể bước đầu làm quen.
Chúng tôi thu như thế này 1,1 đô một năm, tức là 25.000 đồng trên một năm trong một phòng ngủ khách sạn này.
Thì tức là bằng quãng độ 1/4, 1/5.
Hoặc ít hơn nữa.
So với một số các quốc gia khác.
Tôi nghĩ như thế là hết sức ý tứ và khiêm nhường và tạo điều kiện để cho các khách sạn có thể chia sẻ với cái mức đấy.
Thưa nhạc sĩ, tuy nhiên theo Cục trưởng Cục Bản quyền tác giả.
Cục chưa bao giờ đồng ý với quyết định về vấn đề thu phí 25.000 đồng một TV đối với các khách sạn.
Ông có ý kiến gì về điều này ạ?
Chúng tôi làm việc với tinh thần hết sức cầu thị và nghiêm túc.
Thì chúng tôi thấy là cái lĩnh vực mà thu tiền sử dụng âm nhạc trong TV phòng ngủ đấy.
Có những ý kiến khác nhau.
Thì tôi đã thống nhất với Cục Bản quyền là tạm dừng chi tiết đó lại.
Còn việc thu tiền ở khách sạn thì đương nhiên chúng tôi đã thu 10 năm nay.
Ở tất cả các cái địa bàn, đặc biệt là ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngay Đà Nẵng là cái nơi mà có khách sạn.
Đang thắc mắc đấy thì chúng tôi đã thu ở Đà Nẵng hơn 3 năm trước rồi.
Thế tuy nhiên khi có thắc mắc thì chúng tôi cũng hết sức cầu thị.
Chúng tôi dừng lại để chúng tôi tập hợp thêm những cứ liệu giải thích được một cách chặt chẽ cơ sở pháp lý.
Cũng như cái thực tiễn tác nghiệp ở các cái tổ chức quốc tế họ làm như thế nào.
Thì sau khi chúng tôi có đầy đủ chứng cứ thì chúng tôi đã trao đổi lại với Cục Bản quyền.
Bởi vì là cục không chịu trách nhiệm cụ thể vào việc đó.
Thế cho nên ý kiến của ông Bùi Nguyên Hùng cũng là rất đúng trong cái trách nhiệm và cái góc độ quản lý của mình.
Tôi còn một thông tin nữa là các khách sạn cũng hoàn toàn có quyền đặt câu hỏi.
Với mức phí 25.000 đồng một TV trong một năm là dựa vào cơ sở nào?
Và họ đã được Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc đàm phán để đưa ra cái mức phí đó hay chưa?
Dưới góc độ pháp luật, quan điểm của luật sư như thế nào ạ? Trước tiên chúng ta phải nhìn vào quan hệ này là quan hệ gì. Thì theo tôi đó là gì? Quan hệ này là quan hệ dân sự, tức là hai bên làm việc trên cơ sở là gì? Thỏa thuận với nhau. Một bên có quyền bán, một bên có quyền là mua. Mua cái sản phẩm đây chính là sản phẩm về quyền truyền đạt tác phẩm đến công chúng.
Thì bên bán thì có quyền là đưa ra cái mức giá của mình theo cái cơ sở mà họ cho rằng là hợp lý. Thì bên kia có nghĩa vụ phải đàm phán, thương lượng về đưa ra cái cách thức là liệu họ có đồng ý hay không.
Liệu họ không đồng ý ở điểm nào.
Có nghĩa là gì? Hai bên phải bắt tay để làm việc với nhau để đưa ra một con số cuối cùng.
Họ có thể đặt lên đặt xuống về phương thức tính phí, về phương thức định giá.
Nếu khi mà chúng ta chưa thỏa thuận được với nhau về mức giá.
Nếu bạn không đồng ý, đề nghị bạn dừng không sử dụng sản phẩm của tôi nữa.
Sau khi thu phí thành công ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam tiếp tục yêu cầu các khách sạn ở Đà Nẵng.
Thực hiện việc đóng phí.
Tuy nhiên, mọi chuyện lại không hề suôn sẻ như từng thực hiện việc thu phí ở thành phố Hồ Chí Minh.
Gần đây nhất, Hiệp hội Khách sạn Đà Nẵng đã họp bàn và khẳng định.
Các khách sạn thành viên sẽ không đóng một xu cho tới khi.
Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam trình bày được căn cứ thu hợp lý.
Theo Hiệp hội Khách sạn Đà Nẵng.
Thì Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam phải xác định được tác phẩm.
Đã khai thác sử dụng của tác giả có ủy quyền.
Phải căn cứ khoa học và không được đơn phương đưa ra mức thu mà chưa qua thỏa thuận với người dùng.
Trước mắt, đơn vị đã ra thông báo rộng rãi đến các thành viên.
Các khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng về thống nhất nói trên của hiệp hội để cùng thực hiện.
Theo hiệp hội, hành động này nhằm bảo vệ hội viên của Hiệp hội Khách sạn Đà Nẵng.
Trước yêu cầu nộp tiền phí.
Còn chưa được rõ ràng từ phía Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam.
Việc Hiệp hội Khách sạn Đà Nẵng khẳng định là sẽ không đóng phí nếu như mà trung tâm chưa trình bày được căn cứ thu hợp lý thì là đúng hay sai? Trong luật có một quy định điều 33 đó là gì? Đơn vị hai bên tức là có thể sử dụng không phải xin phép nhưng phải thỏa thuận với nhau. Và khi không thỏa thuận được với nhau thì có nghĩa là gì?
Hai bên phải mang ra tòa xử lý.
thì trong trường hợp này nếu hai bên không gặp được nhau
Như tôi đã nói rồi thì có thể xảy ra một vụ kiện.
Nhưng theo cái thông lệ thế giới và tôi nghĩ là gì?
Kiện không phải là phương án cuối cùng.
Bản thân tôi cũng không thích phương án kiện.
Kiện là tốn thời gian, tiền bạc của cả hai bên.
Và quan trọng trong trường hợp này tôi nghĩ là gì?
Hai bên chưa gặp được nhau thôi.
Khi mà chúng ta đã có tạo cơ hội cho nhau gặp nhau rồi thì.
Sẽ đạt được phương án về đảm bảo được cái lợi ích hài hòa của hai bên.
Và quan trọng nhất là vẫn phải đảm bảo được lợi ích của tác giả.
Như tôi vừa nói đấy thì chúng tôi thu ở các khách sạn 10 năm nay rồi.
Và riêng ở Đà Nẵng là cái nơi mà có một vài khách sạn vẫn còn đang thắc mắc ấy.
Thì chúng tôi cũng đã thu được 3 năm rồi cơ mà.
Vậy thì đây thì chỉ là một số ít các cái khách sạn mà chưa hiểu hết được.
Những cái quy định luật pháp về vấn đề này.
Mà chưa hiểu hết được. Tôi cũng lại xin thành thật nói là.
Tại vì chúng tôi không làm cái việc mà để có thể truyền tải những cái tinh thần luật pháp.
Đến với họ một cách kỹ càng.
Chứ tôi tin rằng là khi mà các khách sạn đã hiểu rõ những cái cơ sở pháp lý này.
Thì chắc cũng không có vấn đề phản đối gì nữa đâu.
Thế nếu mà sự việc tranh cãi như thế này kéo dài thì sao?
Và theo ông, việc Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam.
Có cần phải chứng minh được việc là khách đến nghỉ ở khách sạn.
Có mở chương trình ca nhạc trên TV ra nghe và có nghe của tác giả nào hay?
Chúng tôi chỉ cần biết rằng là khách sạn đang làm cái việc.
Là tạo.
Điều kiện để tác phẩm hoặc bản sao tác phẩm đến với công chúng.
Để công chúng có thể tiếp cận được.
Có thể tiếp cận được.
Chứ cái đó thì không cần biết rằng là công chúng có tiếp cận hay không.
Tức là có nghe hay không, không cần biết.
Vâng, thưa luật sư Phạm Duy Khương.
Phải chăng là những tranh cãi này nảy sinh cũng là bởi cách thu mức thu?
Chưa thuyết phục được đối tượng bị thu.
Mà khi mà vẫn còn những nội dung mà khó xác định được trong thực tế.
Như là tác giả bài hát trên TV có nằm trong danh mục thu phí hay không.
Ý kiến của ông như thế nào?
Tác giả bài hát trong TV ấy, thì tôi nghĩ là gì?
Không khó để xác định một năm các đài truyền hình.
Phát những bài hát nào thuộc phạm vi ủy quyền của.
Trung tâm Hiệp hội Quyền âm nhạc Việt Nam.
Đầu tiên chúng ta phải làm là gì?
Xác định số lượng đã.
Vì trong cái này chắc là bên bác Phó Phương.
có làm với đài truyền hình hàng năm không ạ
Có phải cái số tác phẩm được phát không ạ?
Vâng, chúng tôi căn cứ vào cái danh mục.
Mà các đài truyền hình cung cấp cho chúng tôi.
Vì là khi các đài truyền hình trả tiền ấy.
Đồng thời là đài truyền hình cũng cung cấp.
Cái năm đó sử dụng tác phẩm nào.
Bao nhiêu tác phẩm, vân vân vân vân vân.
Bao nhiêu lần, vân vân.
Đấy có nghĩa là gì?
Là đều rõ ràng hết.
Điều rõ ràng đã có tương đối rõ ràng rồi.
Thì giả sử bên trung tâm hiệp hội quyền tác âm nhạc Việt Nam.
Chỉ nên thu phí của những tác phẩm.
Mà họ nằm trong phạm vi ủy quyền đó thôi.
Và bên khai thác là bên các khách sạn.
Thì cũng chỉ phải đóng những khoản phí.
Cho cái bản nhạc mà tế mà được đài truyền hình phát.
Cục Bản quyền từng khẳng định.
Việc thu tiền sử dụng tác phẩm.
Là đúng luật sở hữu trí tuệ.
Nhưng mà cần phải có lộ trình.
Và Trung tâm Bảo vệ bản quyền tác giả âm nhạc Việt Nam.
Chưa hoàn thiện lộ trình chi tiết.
Đã áp dụng thu phí.
Điều này là như thế nào ạ?
Thế lộ trình, tôi xin nói lộ trình là thế nào?
Chúng tôi 15 năm rồi.
Lộ trình của chúng tôi là 15 năm rồi.
Không thể là một lộ trình đến 30 năm được.
Cho nên là cái lộ trình ấy.
Nó tùy thuộc vào mấy yếu tố.
Một là đương nhiên nó là cái yếu tố cái đời sống.
Và cái nhận thức của chung của xã hội.
Nhưng đồng thời cái lộ trình.
Phải căn cứ xong cái mức.
Cái tấm lòng của chúng ta.
Là với cái công tác sở hữu trí tuệ.
Và quyền tác giả.
Ở đất nước mình đến đâu.
Quan tâm đến nó đến mức độ nào?
Chứ hiện nay thì tôi nghĩ rằng là.
Cùng làm những tổ chức quyền tác giả.
Chúng tôi là thành viên của thế giới.
Là bạn bè của nhau.
Hàng năm phải đi gặp mặt.
Để báo cáo hoạt động của mình như thế nào.
Thế thì chúng tôi thấy là chúng tôi.
So với các quốc gia trong khu vực.
Với như Malaysia.
Rồi thì Macau, Hồng Kông.
Hay là Đài Loan chẳng hạn.
Thì chúng tôi chỉ bằng 1 phần 5 phần 10 của họ thôi.
Chứ chưa dám nói với Hàn Quốc.
Thì chúng tôi bằng 1% của Hàn Quốc.
Tôi nghĩ rằng chúng tôi có 15 năm lộ trình. Chúng tôi thấy.
Chúng tôi thấy sốt ruột. Không.
Trong trách nhiệm của mình.
Chúng tôi thấy chúng tôi hơi bị chậm rồi.
Tôi bổ sung thêm một ý nữa.
Tức là đứng trước góc độ về.
Quản lý nhà nước.
Là cục bản quyền tôi nghĩ là đưa ra cái khuyến cáo.
Đó là khuyến giá hợp lý.
Tức là gì?
Chúng ta phải trang bị đầy đủ rồi.
Chúng ta cái kiến thức cần thiết này.
Cái lộ trình này.
Lộ trình ở đây tôi có thể mà kể đến mấy cái lộ trình cơ bản.
Tuyên truyền về mặt nhận thức.
Cũng là một lộ trình.
Còn có tuyên truyền được tận đến Đà Nẵng.
Tận các bên đang thắc mắc hay không.
Vâng, không xuể.
Là một vấn đề khác.
Thì tôi nghĩ kể cả không xuể.
Thì trong tương lai chúng ta.
Nếu thấy là đối tượng cần phải tiếp cận.
Thì cũng phải có phải phương pháp tiếp cận khác.
Cái lộ trình thứ hai.
Đó là lộ trình về cơ sở pháp lý.
Tôi nghĩ là gì?
Bản quyền đang là vấn đề cực kỳ.
Mới tại Việt Nam mình.
Tranh cãi thậm chí là giữa các chuyên gia về sở hữu trí tuệ.
Chứ không chỉ là những người bình dân.
Chưa bao giờ tiếp cận.
Tức là chúng ta đang yêu cầu họ.
Thay đổi hành vi.
Từ cái gọi là không bao giờ phải nghĩ đến phải đóng phí.
Chuyển sang hành vi là phải đóng phí.
Theo phản xạ tự nhiên là họ sẽ.
Đặt câu hỏi là vì sao?
Thì có nghĩa là gì?
Cái lộ trình thứ hai.
Lộ trình phải đưa ra cơ sở pháp lý.
Pháp lý là khô khan mà.
Thì các cách tiếp cận.
Và giải thích pháp lý.
Nó phải mượt mà.
Hoặc là nó phải dễ hiểu.
Đối với đối tượng.
Từng đối tượng tiếp cận.
Thay vì chúng ta cứ nói.
theo nghị định một trăm linh
Theo thông tư bao nhiêu.
Thì chúng ta phải đưa ra cái hình ảnh.
Ví dụ hoặc là.
Cách giải thích mà.
Đối tượng đang tiếp cận.
Đa phần người.
Đang phản đối người ta chưa hiểu được.
lộ trình thứ ba
Ba đó là lộ trình về thu phí.
Tôi nghĩ phí.
Không phải là vấn đề quá lớn.
Nếu mà hai bên đã hiểu được.
Hai vấn đề đầu tiên.
Thì phí chỉ là vấn đề cuối cùng.
Để hai bên làm việc với nhau thôi.
Thì trong cái trường hợp này.
Lộ trình tôi quan trọng thấy quan trọng nhất là gì? Lộ trình bao giờ hai bên gặp được nhau.
Và đàm phán được với nhau.
Là cái cực kỳ quan trọng.
Thế theo ý kiến của luật sư.
Thì điều gì đang bất cập?
Trong cái việc thu phí này.
Và pháp luật thì có cần.
Bổ sung thêm quy định gì?
Cho nó chặt chẽ không?
Tôi nghĩ là không phải.
Bên Trung tâm Hiệp hội Quyền âm nhạc Việt Nam.
Đang làm cái gì hoàn toàn mới đâu.
Nếu mà chúng ta làm được cái mới thì.
Thì tuyệt vời quá.
Nhưng mà thực ra.
Chúng ta đều đi theo cái lộ trình.
Mà thế giới họ đã làm rồi.
Mà chúng ta là một thành viên.
Của Công ước Berne, Paris, TRIPS.
Hiệp định mà chúng ta không có lựa chọn khác.
Mà chúng ta phải đi theo.
Vì nếu mà chúng ta không đi theo á.
Không chỉ ảnh hưởng đến.
Nội tình đất.
Đất nước về việc thu tiền bản quyền.
Mà nó còn ảnh hưởng đến.
Cam kết của ta.
Đối với cái đối tác nước ngoài nữa.
Thành ra sân chơi này.
Không phải sân chơi của chính chúng ta.
Mà còn sân chơi của rất nhiều các bên.
Đang nhìn vào cái việc.
Làm chúng ta thu phí nữa.
Để một sớm một chiều.
Hai bên gặp được vấn đề với nhau.
Có thể là gì?
Bổ sung thêm một cái điều khoản.
Trong tương lai chúng tôi kỳ vọng.
Là việc thu phí.
Có thể xem xét là.
Bắt buộc phải qua.
Các tổ chức hợp tác quyền.
việt nam hiện nay không chỉ có
Một trung tâm hiệp hội trung tâm.
Bảo vệ quyền tác giả.
Âm nhạc Việt Nam đâu.
Mà nó còn.
4 đến 5 trung tâm.
Đại diện hiệp hội khác.
Nếu mà chúng ta không làm cẩn thận.
Luật không quy định rõ ràng.
Thì việc thu phí của 4 năm trung tâm.
Sẽ gặp ảnh hưởng.
Chúng ta không phải chỉ phi âm nhạc đâu.
Mà sau này chúng ta còn thu phí về.
Về gì nữa?
Về hình ảnh này, đúng không ạ?
Văn học này, nghệ thuật này, quyền sao chép này.
Tức là rất nhiều quyền khác.
Đang nhìn vào.
Cái trường hợp kinh điển này.
Để có thể học hỏi đi theo.
Ngoài cái điều chỉnh luật dành cho.
Riêng Trung tâm Hội quyền âm nhạc Việt Nam.
Còn phải điều chỉnh luật.
Để cho các trung tâm khác.
Đồng bộ trong tương lai.
Tôi có thêm một ý nhỏ nữa.
Những cái thắc mắc.
Và những ý kiến mà là phản biện.
Của cái lĩnh vực mà nho nhỏ.
Chúng ta vừa bàn ấy.
Là thu tiền sử dụng âm nhạc.
Trong phòng ngủ khách sạn đấy.
Thì cũng có ý kiến rằng là.
Không thích cái chuyện mà khoán.
Bởi vì là các anh phải biết rõ.
Là người ta dùng như thế nào.
Anh đo được người ta dùng.
Thì anh hãy thu.
Chứ còn anh không đo được.
Người ta dùng bao nhiêu.
Mà anh cứ khoán như thế.
Thì tôi thấy là.
Cái ý kiến đấy là hơi.
Là hơi một chiều.
Hơi cực đoan.
Chúng ta phải xét đến cái việc mà.
Phải trả tiền như thế.
Nó có hợp lý hay không có.
Có đúng luật hay không.
Còn cách thu ấy.
Khi mà chúng ta chưa có điều kiện.
Mà không khả thi trong cái việc đo đếm.
Từng chi tiết.
Thì chúng ta thu theo cái cách ấy.
Nó cũng là một phương thức mà.
Có lẽ tất cả ở Việt Nam và thế giới.
Người ta vẫn từng làm.
Có rất nhiều cái thứ mà không thể đo được.
Thì phải khoán.
Ông có thể chia sẻ một cái điều gì?
Đối với các bên có liên quan?
Việc mà triển khai.
Những luật pháp về quyền tác giả.
Không chỉ vì lợi ích của các tác giả đâu.
Cái việc mà luật pháp nhà nước.
Cũng như công ước Bơn của các quốc gia.
Trên thế giới tham gia đấy.
Là bảo vệ lợi ích cho các tác giả.
Nó không phải là mục đích cuối cùng.
Bảo vệ lợi ích cho các tác giả.
Nó chỉ là một biện pháp.
Để khích lệ các tác giả.
Các cái người mà sáng tạo trí tuệ.
Cố gắng có thể có những sáng tạo trí tuệ.
Tốt hơn nữa.
Hay hơn nữa.
Phong phú hơn nữa.
Để phục vụ cho chính đất nước.
Cho công chúng.
Cho xã hội.
Vậy thì mục đích cuối cùng là.
Vì lợi ích của các quốc gia.
Và sâu rộng nữa là mục đích của thế giới.
và chúng tôi cũng rất hy vọng là qua chương trình
Thì các bên liên quan.
Bên thực hiện quyền thu quyền tác giả.
Cũng như là bên mà đóng mức phí.
Sẽ hiểu nhau.
Sẽ tìm được tiếng nói chung.
Để chúng ta có thể thực hiện tốt.
Cái nghĩa vụ của mình.
Nghĩa vụ và quyền lợi của mình.
Xin trân trọng cảm ơn nhạc sĩ Phó Đức Phương.
Và luật sư Phạm Duy Khương.
Đã đến với chương trình.
Thưa quý vị, chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này.
Xin được tạm dừng tại đây.
Trong các chương trình sau.
hẹn gặp lại quý vị